Trong sáng ngày 9 tháng 10, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh có buổi tiếp xúc cử tri tại hai xã Phước Hậu và Long Phước của huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại buổi tiếp xúc, quyền Chủ tịch nước hoan nghênh và ghi nhận những đóng góp ý kiến của các cử tri.
Về tệ nạn xã hội, quyền Chủ tịch nước cho rằng các bộ ngành trung ương đang xây dựng luật và ban hành các chính sách phù hợp với tình hình hiện tại.
Trong đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương được quyền yêu cầu dừng cấm xuất cảnh, yêu cầu niêm phong tài sản đối với những người có dấu hiệu tội phạm.
Trước đây thì chỉ có tòa án mới có quyền.
Về vấn đề y tế, quyền Chủ tịch nước thông tin thêm, hiện nay trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long mới đưa vào hoạt động cùng một lúc một bệnh viện công và hai bệnh viện tư phục vụ bệnh nhân.
Người dân yên tâm điều trị tại tỉnh mà không phải đi xa để điều trị.
Các vấn đề về sạt lở, quốc lộ xuống cấp, quyền Chủ tịch nước xin lưu ý và tiếp nhận ý kiến gửi đến các bộ ngành trung ương và Quốc hội quan tâm, chia sẻ với người dân tỉnh Vĩnh Long trong thời gian tới.